Tại Đà Nẵng, lợi dụng việc thanh toán bằng mã QR code ngày càng tiện lợi và phổ biến.
Các đối tượng đã bày ra những chiêu lừa đảo mới, tinh vi nhằm chiếm đoạt tiền.
Đây là mã QR giả mà các đối tượng cài vào cửa hàng sửa chữa.
Chăm sóc xe ô tô ở phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Còn đây là mã QR của chính chủ cửa hàng dùng để thanh toán các khoản tiền cho khách đến sử dụng dịch vụ.
Sự giống nhau của hai mã QR code này khiến chủ cơ sở kinh doanh cũng không thể phân biệt.
Chỉ đến lúc nhân viên vô tình phát hiện điều bất thường khi khách hàng liên tục thanh toán bằng hình thức quét mã QR.
Nhưng tiền không thấy về tài khoản của cơ sở kinh doanh.
Trên thực tế, tiền đã được chuyển sang một tài khoản khác.
Cháu cái mã QR code thật tình là chúng tôi không biết được, vì nó làm một cái mã QR code với cái bản nhựa meca y như cái cũ của xưởng chúng tôi đang sử dụng, và cái màu sắc thì hoàn toàn giống nhau, và chỉ có khác nhau là cái số tài khoản. Hàng ngày, cơ sở kinh doanh này có rất đông người ra vào.
Nên việc xác định đối tượng đánh tráo mã QR là điều rất khó khăn.
Bởi lẽ, hơn 80% khách hàng thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Lợi dụng sự bất ổn, chủ quan của cơ sở, đối tượng đã có sự tính toán, quan sát, sao chép mã.
QR và.
Đánh cháo nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.

Dùng để thực hiện nhiều thì gây.

Hiện nay còn xuất hiện tình trạng đối tượng dùng mã QR code của một tài khoản lừa đảo dán đè lên.
bởi lẽ hơn tám mươi khách hàng thanh toán bằng hình thức chuyển khoản
Không ít người đã trở thành nạn nhân của thủ đoạn tinh vi này.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ là nên có cái mã QR code này cố định.
Và thường là thông thường là làm cái bản to.
Thì rất là khó để mà đưa vào trong cái việc mà đánh tráo.
Thứ hai nữa là mạng trên người.
Hoặc là khi nào có thanh toán thì đưa ra.
Tại tỉnh Bắc Giang, người đàn ông này ở thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam đã tiếp nhận một cuộc điện thoại của người tự xưng là nhân viên điện lực thành phố Hồ Chí Minh.
Nói mình dính líu tới một vụ án gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Tiếp đó là những cuộc điện thoại tự xưng là cơ quan cảnh sát điều tra, rồi yêu cầu ông làm theo hướng dẫn và cung cấp mã OTP tài khoản ngân hàng.
Từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 5 năm 2023, ông đã thực hiện 8 lần chuyển tiền tới 4 tài khoản khác nhau, với số tiền gần 1,5 tỷ đồng.
Lúc này, ông mới biết mình bị lừa đảo.

Chứ ngay từ ban đầu khi mà những cái việc mà mình không liên quan gì thì mình cứ nói thẳng với nó là mình không liên quan gì cả, thì nó chả làm gì được mình. Thế nhưng mà nó bảo là anh có liên quan đến công tơ điện thì mình cũng nghĩ cũng biết đâu hay nó lại nhầm lẫn gì đấy thì mình lại muốn giải thích chẳng hạn thế. Đấy. Thế nên từ cái việc mà mình muốn giải thích thì đâm ra là thành hỏng ăn, thành bị mắc lừa chúng nó. Hiện nay, nhiều người bị mắc bẫy trên không gian mạng với những thủ đoạn, phương thức hết sức tinh vi.
Từ tháng 10 năm 2022 đến ngày 25 tháng 1 năm 2023, một người dân trên địa bàn thành phố Bắc Giang đã thực hiện 111 lần chuyển tiền vào 15 tài khoản ngân hàng.
Với hình thức đầu tư trên ứng dụng OKEx, khi số tiền chuyển lên tới 25 tỷ đồng thì mới biết mình bị lừa đảo.
Trong 6 tháng đầu năm 2023 và thực hiện tháng cao điểm chiến dịch tuyên truyền.
Nhận diện và phòng chống lừa đảo trực tuyến, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Giang đã tiếp nhận, phát hiện và giải quyết 17 vụ gây thiệt hại hơn 38 tỷ đồng. Cơ quan công an khuyến cáo người dân thứ nhất là cần phải luôn luôn đề cao tinh thần cảnh giác.

trong sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba và thực hiện tháng cao điểm chiến dịch tuyến phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao
công an tỉnh bắc giang đã tiếp nhận phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao